Đảo Hải Tặc, chỉ cần ngồi tàu 1 giờ là đến Hòn Tre Lớn, còn có tên khác là Hòn Đốc.
Hòn đảo lớn nhất và đông dân cư nhất của quần đảo Hải Tặc.
Cũng là trung tâm hành chính của xã đảo Tiên Hải.
Hiện tại mỗi ngày có ít nhất 4 chuyến tàu chở khách từ thành phố Hà Tiên ra đảo và ngược lại.
Những ngày trời đẹp, biển êm, nhiều tàu du lịch của các công ty du lịch lữ hành.
Cũng ghé vào các đảo đưa khách tham quan.
Khu vực cầu và cảng của xã đảo Tiên Hải rộng và thoáng, nhiều hạng mục đang xây dựng.
Dưới bến nhiều tàu cá của ngư dân neo đậu.
Trên bến, nhóm người dân đánh lưới, xẻ cá, phơi khô.
Trụ sở quỹ ba nhân dân xã, trạm đồn biên phòng, trạm y tế, trường tiểu học và trung học cơ sở.
Nhà máy cấp nước sạch, chợ nằm cách đó không xa.
Rất nhiều nhà nghỉ, cơ sở ăn uống phục vụ du khách được xây dựng khang trang.
Cùng nằm trên con đường bê tông quanh đảo.
Có tổng chiều dài khoảng 7 km.
Hàng cột đang vượt biển, dự kiến cuối năm nay điện lưới quốc gia sẽ phủ lưới.
Đi một vòng quanh đảo, những điều hiện diện nơi đây hoàn toàn khác hẳn so với sự tưởng tượng của chúng tôi về quần đảo hải tặc.
Thiên nhiên nơi này quang sơ nhưng mang màu sắc của hội họa, âm điệu của thi ca và hương vị đặc trưng xứ biển.
Đứng trước một không gian yên bình có phần tĩnh lặng.
Chúng tôi không tránh khỏi sự hiếu kỳ. Tại sao một vùng lãnh thổ biển trời tươi đẹp lại mang một danh xưng không hiền từ?
Phải chăng tên gọi quần đảo hải tặc bắt nguồn từ những biến cố xảy ra trong quá khứ?
Và quả đúng như vậy.
Cách đây khoảng 3 thế kỷ, vào thời hậu Lê, dùng đất Hà Tiên dưới quyền cai trị của Tổng trấn Mạc Cửu, một vị tướng của chúa Nguyễn ở Đằng Trong.
Lúc bấy giờ, dùng biển Hà Tiên là tuyến hàng hải thương mại quan trọng ở khu vực.
Nên Mạc Thiên Tích, người con trai kế quyền Mạc Cửu, mở cảng cho tàu buôn nước ngoài vào buôn bán tự do.
Hà Tiên trở thành điểm đến của các đoàn thương thuyền của nhiều nước.
Quân Xiêm nhiều lần đưa quân quấy phá, chiến tranh nên các hoạt động mua bán của thương buôn nước ngoài không được kiểm soát chặt chẽ.
Bọn cướp biển thừa cơ hội hoành hành.
Chúng đồn trú tại một số đảo nằm trên tuyến đường biển qua lại vào thương cảng, phục kích.
Đánh cướp các tàu buôn.
Vậy là cái tên hải tạc đã được ra đời từ đó.
Vào thời thực dân Pháp, đế quốc Mỹ sang xâm lược nước ta.
Dùng biển này vẫn còn xảy ra nhiều vụ cướp chấn động.
Gây nỗi khiếp sợ cho giới thương buôn và ngư dân khi qua lại làm ăn.
Sau khi chính quyền cách mạng tiếp quản, an ninh quốc phòng cả vùng biển đảo rộng lớn nơi đây được giữ vững.
Dân cư trên đảo và tàu thuyền hoạt động qua lại trên vùng biển này.
Đã được bình yên.
Câu chuyện về những băng cướp biển khét tiếng chỉ còn trong quá khứ.
Nhưng cái tên hải tặc hãy còn lưu truyền.
Vào những năm 80 của thế kỷ trước, xuất hiện tin đồn kể về các kho báu bí mật.
Đã được bọn cướp biển chôn cất tại một số vị trí trên các đảo.
Vào tháng 3 năm 1983, có hai người quốc tịch nước ngoài đã xâm nhập đảo Hòn Tre Nhỏ.
Với hành trang mang theo người là bộ đàm, ống nhòm, hải đồ.
Họ bị nhân dân vây bắt.
Hai người này khai rằng họ có bản đồ 300 tuổi.
Vẽ kho báu của cướp biển do dòng họ truyền lại.
Năm 2009, một số ngư dân địa phương cũng đã vô tình tìm thấy một lượng tiền cổ.
Nhưng tất cả chỉ là giai thoại, tin đồn chưa được kiểm chứng.
Cái kho báu thì không thấy.
Nhưng một ngày mà làm đường này nè.
Xe cuốc nó vào rồi đó.
Rồi đó làm như ở bên chỗ mà cái bãi tắm đó có cái con rạch nhỏ ngày xưa đó.
Làm như nó chóc lên cái chỗ đó rồi nó trôi ra hay thì sao đó mình không hiểu.
Có đồng tiền, nhiều người lụm được lắm.
Năm 1983, quần đảo Hải Tạc thành lập đơn vị hành chính cấp xã.
Lúc đầu mang tên Hòa Đốc, sau đổi thành xã Tiên Hải thuộc quyện đảo Kiên Hải.
đến năm một nghìn chín trăm tám mươi tám đơn vị hành chính này được tạo ra
Đơn vị hành chính này giao về quyện Hà Tiên.
Nay là thành phố Hà Tiên.
Khi xã đảo Tiên Hải thuộc Hà Tiên.
Dân số chỉ hơn 1.000 người.
Nhưng nay đã tăng hơn gấp đôi.
Trên 500 nóc nhà.
Nằm rải rác ở các đảo Hòn Tre, Hòn Giang, Hòn Ụ, Hòn Đồi Mồi.
Nhưng tập trung đông ở đảo Hòn Tre Lớn.
Cuộc sống của người dân đất đảo bình lặng như các xóm biển làng chài khác.
Khai thác thủy hải sản là nghề truyền thống của cư dân.
Đàn ông đi biển thả lưới, giăng câu.
Phụ nữ nội trợ chăm con, đang giá lưới.
Xẻ cá mực làm khô.
Với người dân đất đảo được thần biển ban tặng.
Hậu đải nhiều loại hải sản có giá trị kinh tế.
Như cá, tôm, gẹ, mực, ốc.
Nên từ bao đời qua.
Ngư dân trên đảo sống nhờ vào nguồn tài nguyên này.
Họ có nhiều cách để khai thác, đánh bắt phù hợp với từng loài.
Và phù hợp với điều kiện kinh tế của từng hộ gia đình.
Nhưng tự chung.
Ngư dân chỉ khai thác hải sản gần bờ theo tập tục truyền thống.
Có phần lạc hậu.
Nên hầu như ngư dân làm nghề khai thác chỉ mới đủ cơm no, áo ấm.
Điều đáng mừng.
Nhiều năm qua.
Bên cạnh việc khai thác.
Người dân đất đảo còn phát triển mạnh mô hình nuôi trồng.
Đó là nuôi cá lồng bè quanh các đảo.
Toàn xã đảo Tiên Hải có khoảng trăm hộ nuôi cá với 169 bè.
Theo các hộ dân trên đảo.
Nghề nuôi cá lồng bè đang phát triển.
Và dần thay thế nghề khai thác.
Trở thành nghề chính của nhiều hộ dân trên đảo.
Với nghề nuôi trồng vừa mang lại hiệu quả kinh tế.
Góp phần dưỡng biển trong lúc nguồn lợi tự nhiên dần cạn kiệt.
Đồng thời tránh được rủi ro tai nạn lao động.
Trong cái quá trình thực hiện.
Thì Ủy ban nhân dân thành phố cũng thường xuyên tổ chức.
Các cái lớp tập huấn cho bà con nông dân.
Để biết cách chăm sóc, phòng trị bệnh.
Cho các cái sản phẩm nuôi cá lồng bè.
Thì qua đó thì cũng tạo cái nguồn thu nhập tốt.
Cho các cái bà con nông dân.
Để cải thiện cuộc sống.
Tăng thu nhập cho người dân.
Đồng thời chung tay phát triển kinh tế dùng biển đảo.
Những năm gần đây.
Từ khi quần đảo Hải Tạc được công nhận là khu du lịch địa phương.
Chính quyền xã đảo Tiên Hải có chủ trương khuyến khích người dân.
Tận dụng nguồn tài nguyên thiên nhiên phát triển du lịch biển.
Theo mô hình du lịch cộng đồng.
Với loại hình du lịch này.
Ngư dân trên đảo có thể phục vụ nhu cầu vui chơi ẩm thực cho du khách.
Bằng chính cái nghề của mình.
Như dùng thuyền câu.
Hay cho du khách xuống các bè nuôi cá.
Tự tay câu những con cá.
Và thưởng thức những món ăn bữa tiệc đậm chất biển.
Ngay trên biển.
Những năm qua.
Xã đảo Tiên Hải đón nhận khoảng 20.000 lượt khách đến tham quan.
Dự kiến tương lai gần.
Con số này sẽ tăng cao.
Bởi xã đảo Tiên Hải sắp phủ lưới điện quốc gia.
Các dịch vụ du lịch được người dân đất.
Đảo đầu tư mạnh hơn để phục vụ nhu cầu của du khách.
Những nét đẹp riêng có và sự kỳ thú của một quần đảo.
Đã từng là sào quyệt của bọn cướp biển.
Ngày càng phổ cập rộng rãi và lan tỏa nhiều hơn.
Trong cái thời gian tới.
Thì Ủy ban nhân dân thành phố cũng phát triển thêm các cái loài nuôi ven biển khác.
Ở xã đảo Tiên Hải như là nuôi ốc hương.
Nuôi các cái loài cá có cái giá trị kinh tế cao.
Và tiến tới xây dựng cái nhãn hiệu tập thể cho cá bóp Tiên Hải, Hà Tiên.
Trong năm 2019 này.
Trong kế hoạch 2020.
Xây dựng cái nhãn hiệu tập thể cho cái ốc nhảy và cái cá khô.
Trên địa bàn xã Tiên Hải giúp cho.
xây dựng nhãn hiệu tập thể cho cá bóp tiên hải hà tiên
Lịch và cái quảng bá.
Cái hình ảnh của xã đảo cũng như là thành phố Hà Tiên.
Đến cái du khách.
Người dân ở vùng biển đảo Hà Tiên nhìn chung vẫn còn kham khổ, khó khăn.
Mặc dù thu nhập bình quân có phần cao hơn nhiều.
So với những làng quê nông thôn chuyên canh lúa màu.
Nhưng về đời sống tinh thần, họ vô cùng thiếu thốn và thường xuyên xảy ra rủi ro tai nạn.
Nhưng bù lại bà con được sự quan tâm hết mực của chính quyền cơ sở.
Đặc biệt, nhân dân được sự đùm bọc cưu mang của các đơn vị bộ đội đứng chân trên địa bàn.
Đặc biệt là lực lượng bộ đội biên phòng luôn thực hiện đúng phương châm.
Đồn là nhà, biên giới là quê hương, bà con nhân dân là anh em ruột thịt.
Ngoài việc canh giữ dùng trời, dùng biên giới biển đảo thiên liêng của Tổ quốc.
Đồn biên phòng Tiên Hải còn làm rất tốt nhiệm vụ dân vận.
Cùng với chính quyền cơ sở chăm lo tốt đời sống vật chất tinh thần của người dân với nhiều hoạt động rất ý nghĩa.
Trong thời gian qua thì cấp ủy chỉ huy kết hợp với chặt chẽ với là đảng ủy, ủy ban.
Xã Tiên Hải để mà quan tâm đến cái đời sống của nhân dân.
Thứ nhất là cái xóa đói giảm nghèo, thứ hai là cái tiếp bước em tới trường.
Thì đơn vị cũng tham mưu cho địa phương để mà họp dân, để mà chọn những cái đối tượng mà nghèo đó.
Kết hợp với biên phòng để mà vận động các mạnh thường quân để giúp những người nghèo và những em học sinh mà không có điều kiện để đi học.
Thì cái chương trình tiếp bước em tới trường á, thì tặng cho mỗi em học sinh là mỗi một em là 500.000 đồng trên một tháng để hỗ trợ tiếp bước em đến trường.
Nữa thì ngoài ra thì cũng vận động quần chúng nhân dân nêu cao cái tinh thần cảnh giác để mà phát hiện các cái đối tượng lạ, để mà mình chủ động, không để bị động bất ngờ.
Cái nữa là cái cứu hộ cứu nạn. Ở đảo thì nó có cái đặc thù của nó là biển đảo thì nó áp thấp nhiệt đới rồi bão thì nó xảy ra.
Rồi cái tai nạn nó xảy ra trên biển thì nó bất ngờ lắm. Đó.
Rồi đơn vị cũng phối hợp với các lực lượng, nhất là ở địa phương, cấp ủy địa phương, nhất là công an, xã đội để mà tổ chức cái cứu hộ cứu nạn đảm bảo cho người dân an toàn. Dù thời gian lưu lại với hải tặc, với xã đảo Tiên Hải quá ngắn ngủi, nhưng chúng tôi, ekip thực hiện chương trình Sông nước miệt vườn của truyền hình nhân dân, đã có những giờ phút khó quên với người dân, với cán bộ cơ sở, đặc biệt là với người lính biên phòng nơi đất đảo. Hành
Đầy thú vị ở một miền hải đảo, từng là sào quyệt của cướp biển. Nhưng giờ.